Ngày 14 tháng 7, lực lượng cứu hộ cứu nạn đồn biên phòng Côn Đảo đã kịp thời cứu vớt 7 ngư dân trên tàu cá mang biển kiểm soát NT 02000 TS bị nạn trên biển Vũng Tàu vào bờ an toàn.
Trước đó vào khoảng 8 giờ cùng ngày, đồn biên phòng Côn Đảo, Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nhận được thông tin về việc tàu cá mang biển kiểm soát NT 02000 TS.
Do ông Trần Minh Tùng, 46 tuổi tại Ninh Thuận làm thuyền trưởng.
Trong khi đang hành trình vào bờ để tránh trú do thời tiết xấu thì bị sóng to gió lớn đánh chìm tàu, khiến 9 thuyền viên trên tàu cá bị rơi xuống biển.
Đến 9 giờ cùng ngày, lực lượng cứu nạn Bộ đội Biên phòng Côn Đảo tại hiện trường đã phát hiện và cứu vớt lên tàu 7 ngư dân, chuyển về Trung tâm Y tế Quân dân y huyện Côn Đảo để chữa trị chăm sóc sức khỏe.
Nhận định ban đầu có khả năng hai ngư dân đang mất tích có thể bị kẹt ở.
Trong tàu cá, nhưng do thời tiết xấu, sóng to gió lớn nên thợ lặn chưa tiếp cận được tàu bị nạn.
Hiện đồn biên phòng Côn Đảo đã thông báo huy động các tàu cá của ngư dân ra phối hợp với lực lượng cứu hộ cứu nạn của đơn vị tại hiện trường, khẩn trương phân chia khu vực tìm kiếm hai ngư dân còn mất tích.